Cảnh sát Pháp đã đưa ra lệnh cấm phong trào áo vàng tổ chức các cuộc biểu tình được lên kế hoạch vào cuối tuần này.
Lý do được cảnh sát Pháp đưa ra là do lo ngại cuộc biểu tình sẽ gây rối loạn trên đường phố.
Phong trào áo vàng bắt đầu từ cuộc biểu tình phản đối chính phủ công bố chính sách tăng giá một số mặt hàng hồi tháng 11 năm 2018 và diễn ra gần như hàng tuần.
Cho đến nay, quy mô và số người biểu tình của phong trào này đã giảm nhiều so với mức ban đầu.
Tuy nhiên, một số nhóm hoạt động vẫn duy trì các cuộc biểu tình vào ngày thứ Bảy tại các thành phố trên khắp nước Pháp.
Vì cho rằng Tổng thống Macron vẫn không quan tâm đến nhu cầu của những thành phần yếu thế như người lao động nghèo.